Cùng với đó, chính phủ sẽ tập trung vào xây dựng hạ tầng, cải cách thủ tục hành chính.
Không để người dân và doanh nghiệp bị phiền hà để điều chỉnh những vấn đề vĩ mô khác cho phù hợp với tình hình.
Thưa quý vị, tiêm vaccine cho trẻ em cũng đang là vấn đề được chú trọng.
Bởi đây là đối tượng được tiêm vaccine sau cùng và cũng không nằm ngoài nguy cơ lây nhiễm.
Hiện tại, chính phủ Việt Nam đang tham khảo, học hỏi và nghiên cứu để từng bước mở rộng.
Đối tượng tiêm vaccine covid mười chín cho đối tượng từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Sau đó, sang năm có thể mở rộng tiêm cho trẻ trên 3 tuổi.
Trong chiến lược vaccine, theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Cần phải vượt qua tất cả khó khăn về pháp lý để mua, nhập khẩu vaccine.
Chấp nhận toàn bộ rủi ro về việc giao hàng không đúng thời hạn, giá mua không được tính lại.
Nghị quyết 21 của chính phủ đã mở đường cho tiếp cận vaccine.
Và từ tháng 5, việc này được triển khai nhanh chóng hơn.
Hiện nay chúng ta có những hợp đồng, thỏa thuận cung ứng, tài trợ vaccine với tổng số 191 triệu liều.
Và con số này sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Ông Long chia sẻ về sự thành công trong ngoại giao vaccine nhờ sự tích cực của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Gần 70 triệu liều vaccine đã được tiêm, có ngày kỷ lục tiêm được 2 triệu mũi.
Ông Long nêu kinh nghiệm chia nhỏ các khu vực, bố trí điểm tiêm cố định.
Và lưu động với mục tiêu quyết tâm phủ vaccine mũi một cho ít nhất 80 người dân từ mười tám tuổi trở lên.
và lên kế hoạch tiêm cho trẻ em.
Việt Nam sẽ tham khảo, học hỏi và nghiên cứu để từng bước mở rộng đối tượng tiêm.
Cho đối tượng từ 12 đến 17 tuổi. Sau đó sang năm có thể mở rộng thêm, tiêm cho trẻ em trên 3 tuổi.
Bằng việc chuyển giao công nghệ và nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước.
Lãnh đạo Bộ Y tế khẳng định tự tin cho việc chủ động vaccine vào 2022.
Song song với đó là chủ động về thuốc điều trị khi các văn bản của Quốc hội.
Chính phủ đã cho phép nhập khẩu nguyên liệu để đảm bảo về nguồn cung.
Về việc chuyển trạng thái chống dịch, ông Long cho rằng phải chấp nhận một thực tế là virus ngày càng nhiều biến thể.
và không thể triệt tiêu mầm bệnh.
Bộ trưởng Y tế nhấn mạnh muốn chuyển sang thích ứng, an toàn với dịch thì không còn cách nào khác là phải đảm bảo độ phủ vaccine.
Khi mở cửa theo nghị quyết 128, nếu không kiểm soát được thì phải nâng cấp độ kiểm soát dịch cao hơn.
Ông Long nêu quan điểm và nhấn mạnh điều quan trọng là giải pháp thống nhất trên toàn quốc.
Chấm dứt chuyện ngăn sông cấm chợ và mỗi nơi một kiểu.
Tiếp theo là thông tin liên quan đến tình hình dịch tại Phú Thọ.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của ổ dịch mới bùng phát.
Tỉnh Phú Thọ đã điều động gần 1.000 nhân viên y tế triển khai xét nghiệm trên diện rộng toàn địa bàn.
Kể từ ngày 13 tháng 10 năm 2021 đến nay, toàn tỉnh Phú Thọ có 92 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Trên địa bàn tỉnh phát hiện hai chùm lây nhiễm cho cộng đồng là chùm Lâm Thao, Chu Hóa 80 ca và chùm Bạch Hạc, Phù Ninh 8 ca.
Bốn trường hợp mới phát hiện chưa xác định được mối liên quan của tiền sử dịch tễ.
Đến thời điểm hiện tại, chưa xác định được nguồn lây ban đầu.
Trước thực trạng trên.
Tỉnh Phú Thọ đã tổ chức xét nghiệm cho người dân trên địa bàn nhằm truy vết, khoanh vùng và nhanh chóng kiểm soát dịch.
Bên cạnh chuẩn bị các tình huống sẵn sàng cho bệnh viện giã chiến tuyến huyện, thu dung, theo dõi, điều trị tầng 1 với 120 giường ICU và trạm y tế lưu động.
Tỉnh Phú Thọ đã điều động gần 1 nhân viên y tế tại 12 đơn vị y tế trên địa bàn tỉnh tham gia công tác giả soát.
Lấy mẫu xét nghiệm diện rộng tại địa bàn thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao và Phù Ninh.
32.693 mẫu xét nghiệm test nhanh SARS cov hai đã được thực hiện. Kết quả xét nghiệm có 112 trường hợp nghi ngờ dương tính.
Trên địa bàn huyện Lâm Thao, tổ chức xét nghiệm diện rộng tổng số 18.595 người được thực hiện test nhanh SARS-CoV-2, phát hiện 34 trường hợp nghi ngờ dương tính.
Khu vực khoanh vùng truy vết tại xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì, tổ chức xét nghiệm diện rộng đối với 5.966 trường hợp bằng test nhanh SARS-CoV-2.
Phát hiện 53 trường hợp nghi ngờ dương tính.
Khu vực phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì, tổ chức lấy mẫu xét nghiệm test nhanh 89 trường hợp, toàn bộ cho kết quả âm tính với test nhanh.
Hiện các trường hợp tại Bạch Hạc đã có kết quả RT-PCR âm tính với SARS-CoV-2.
Khu vực xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì, tổ chức lấy mẫu xét nghiệm test nhanh 43 trường hợp, phát hiện một mẫu nghi ngờ dương tính.
Hiện đã được lấy mẫu và cho kết quả khẳng định dương tính với SARS cov hai.
Khu vực xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh tổ chức xét nghiệm test nhanh kháng nguyên diện rộng cho khoảng 8 nhân khẩu.
Trong đêm 18 tháng 10 năm 2021, có 8.323 người được thực hiện xét nghiệm tại 14 khu hành chính, phát hiện 24 mẫu nghi ngờ.
Đứng trước nguy cơ bị dịch bệnh xâm nhập và bùng phát trên diện rộng, chính quyền các tỉnh Tây Nguyên cũng đã chủ động.
Triển khai các biện pháp để ngăn chặn và kiểm soát dịch như sàng lọc ngay tại cửa ngõ hay dựa vào dân để chống dịch.
Tỉnh Đắk Nông là cửa ngõ để dòng người từ các tỉnh thành phố phía Nam về Đắk Lắk, Gia Lai, Con Tum.
Từ đầu tháng 10, lượng người từ vùng dịch bắt đầu di chuyển về Tây Nguyên.
Trước nguy cơ dịch bệnh xâm nhập từ bên ngoài, tỉnh Đắk Nông đã tăng cường các lực lượng tại chốt kiểm soát cai tranh.
Ở xã Đắc Ru, huyện Đắk Rờ Lấp, giáp danh với tỉnh Bình Phước để tiếp nhận công dân của tỉnh, tổ chức xét nghiệm sàng lọc tại chỗ.
Để phân loại từng nhóm đối tượng và bán giao cho các địa phương thực hiện cách ly theo quy định.
Ngoài ra tại chốt kiểm soát dịch Cai Chanh, lực lượng chức năng tỉnh Đắk Nông cũng phân nhóm công dân của các tỉnh.
Thành phố khác để tổ chức dùng xe dẫn đường đi qua địa bàn tỉnh Đắk Nông nhằm đảm bảo an toàn cho công dân.
Và hạn chế nguy cơ dịch bệnh phát tán trong quá trình di chuyển, sinh hoạt của các đoàn.
Ngay khi các tỉnh thành phố phía Nam nới lỏng giãn cách xã hội, đông đảo người lao động di chuyển về khu vực Tây Nguyên.
Tỉnh Đắk Lắc đã chủ động bố trí lực lượng tiếp nhận và xét nghiệm sàng lọc tại xã Hòa Phú của thành phố Buôn Ma Thuột.
Giáp danh với tỉnh Đắk Nông, nhằm kịp thời phát hiện và bóc tách các trường hợp mắc COVID-19 ngay tại cửa ngõ của tỉnh.
Tương tự, các tỉnh Con Tum, Lâm Đồng cũng chủ động tiếp nhận, xét nghiệm sàng lọc công dân.
Bố trí cách ly theo quy định để hạn chế dịch bệnh xâm nhập và lây lan trong cộng đồng.
Rõ ràng sự chủ động của chính quyền các địa phương góp phần phát hiện sớm nhiều f ngay từ cửa ngõ.
Tại tỉnh Con Tum, để bảo vệ cộng đồng, nhiều người sau khi trở về từ vùng dịch và hoàn thành cách ly tập trung ở tuyến tỉnh.
Thì vẫn tiếp tục thực hiện cách ly tập trung tại tuyến xã trong vòng 7 ngày để chống dịch.
Với đặc thù là đời sống kinh tế, xã hội còn nhiều khó khăn.
Việc cách ly tại nhà rất khó đảm bảo đầy đủ các điều kiện về phòng chống dịch khi thiếu cơ sở vật chất.
Nhiều địa phương của tỉnh Con Tum như huyện Ngọc Hồi, Con Plong đã linh động tận dụng các nhà cộng đồng, điểm trường.
Để cách ly những công dân không có điều kiện tự cách ly tại nhà.
Trong thời gian này, các công dân được cung cấp đầy đủ lương thực, thực phẩm và các vật dụng thiết yếu để phòng dịch.
Đây là cách làm linh động, phù hợp với thực tiễn, do đó đã nhận được sự đồng thuận cao và chấp hành đầy đủ từ phía người dân.
Với trên 24 công dân từ vùng dịch trở về, tỉnh Đắk Lắc đã phân loại một phần nhỏ nhóm đối tượng.
Nguy cơ cao để cách ly tập trung. Phần lớn công dân tự cách ly tại nhà và được giám sát, hỗ trợ từ chính quyền các địa phương.
Là vùng có đông đồng bào dân tộc thiểu số, các địa phương ở Tây Nguyên luôn quan tâm và đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Xem đây là giải pháp tốt để nâng cao ý thức bảo vệ sức khỏe, phòng chống dịch covid mười chín trong cộng đồng.
Có thể nói, ý thức chấp hành phòng dịch từ xa của người dân là một trong những điều kiện tiên quyết.
Để ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh bùng phát và lây lan trong cộng đồng.
Và điều quan trọng là chính quyền các địa phương, hệ thống y tế phải luôn trong tư thế thích ứng an toàn, linh hoạt để khống chế dịch.
Chuyển qua một thông tin khác, tại thành phố Hồ Chí Minh, sau khi đã cơ bản kiểm soát được dịch.
Mới đây, Sở Công Thương tp Hcm đã có văn bản gửi Ban nhân dân tp Hcm đề nghị cho phép các cơ sở dịch vụ ăn uống.
Được mở cửa hoạt động bình thường, bao gồm cả hình thức bán mang đi và phục vụ tại chỗ.
Trừ các loại hình kinh doanh liên quan đến bia rượu.
Theo đó, các cơ sở hoạt động phải đáp ứng các yêu cầu an toàn trong phòng chống dịch của ngành y tế.
Và theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn chống dịch tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Cửa hàng kinh doanh thực phẩm trên địa bàn.
Các hàng quán sẽ hoạt động đến trước 21 giờ với công suất phục vụ tối đa 50% mật độ.
Phục vụ không quá hai người một bàn, khoảng cách các bàn ăn tối thiểu 2 mét.
Thống kê của Sở Công Thương tại tp hcm có khoảng 7.500 doanh nghiệp, hàng chục ngàn hộ kinh doanh cá thể.
Kinh doanh trong lĩnh vực dịch vụ ăn uống.
Tuy nhiên do phải tạm ngừng kinh doanh để phòng chống dịch, khiến doanh thu dịch vụ ăn uống 8 tháng qua.
Của tp hcm chỉ đạt 32.075 tỷ đồng, giảm 62,3% so với cùng kỳ.
Hơn nữa, do kinh doanh sụt giảm nên hàng loạt doanh nghiệp ngành thực phẩm và đồ uống phải đóng cửa.
Trả mặt bằng hoặc thu hẹp kinh doanh.
Theo Sở Công Thương tp hcm, sau khi thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống đã tổ chức hoạt động trở lại trong điều kiện an toàn.
để phục vụ nhu cầu của người dân.
Tuy nhiên, tỷ lệ hoạt động còn chưa cao, chưa đáp ứng đầy đủ nhu cầu.
Việc cho phép phục vụ khách ngồi tại chỗ là từng bước khôi phục các hoạt động kinh tế.
Thông qua phát triển các loại hình kinh doanh dịch vụ trên nguyên tắc an toàn đến đâu mở cửa đến đó.
Ngoài ra, dịch vụ này cũng đáp ứng nhu cầu của người dân và hỗ trợ từng bước khôi phục hoạt động quảng bá.
Xúc tiến du lịch trên địa bàn.
Thêm một thông tin khác liên quan đến tp hcm.
Sau thời gian kiến nghị, đánh giá tình hình dịch trên địa bàn.
Ubnd tp Thủ Đức, tp Hcm đã có kế hoạch mở cửa hoạt động trở lại.
Tất cả các chợ trên địa bàn từ ngày 30 tháng 10.
Theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức, đến ngày 23 tháng 10 sẽ có 19 chợ truyền thống được hoạt động trở lại.
Đến ngày 30 tháng 10 sẽ cho phép tất cả các chợ trên địa bàn thành phố Thủ Đức được hoạt động.
Để thực hiện kế hoạch trên.
Thành phố Thủ Đức yêu cầu các phường trên địa bàn thành phố khẩn trương giả soát tình hình.
Tiêm đủ vaccine ngừa covid mười chín cho tiểu thương.
Đồng thời khuyến khích, vận động khách đi chợ và tiểu thương thực hiện thanh toán không dùng tiền mặt.
Để hạn chế tiếp xúc, bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Thủ Đức cũng yêu cầu các chợ phải có phương án hoạt động phòng chống dịch an toàn.
Và được cơ quan có thẩm quyền thẩm định, tuân thủ các điều kiện hoạt động như tiểu thương.
Và khách hàng phải tiêm ít nhất một mũi vaccine sau mười bốn ngày.
Là f khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Có mã qr của các ứng dụng vnet hoặc y tế Hồ Chí Minh.
Các chợ phải đáp ứng những điều kiện như có lối ra, lối vào riêng, tránh ủn ứ.
Có vách ngăn giữa các quầy hàng, giữa người bán với khách hàng.
Giữ khoảng cách và kiểm soát được số người ra vào chợ.
Tại tỉnh Bình Dương, nơi đã từng là một trong ba tâm điểm của dịch bệnh.
Thì hiện tại, sau khi thực hiện thông tin về cấp độ dịch cụ thể từng xã, phường.
Và báo cáo hàng tuần vào ngày thứ năm, tỉnh Bình Dương dự kiến cho phép học sinh cấp 3.
Được trở lại lớp học trong tháng 11 tới.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Dương đề xuất hai phương án.
Với phương án 1, các địa phương thuộc cấp độ 1 vùng xanh.
Sẽ tổ chức học trực tiếp cho khối lớp mười hai kể từ mùng 1 tháng mười một.
Khối lớp mười và lớp 11 học trực tiếp từ 15 tháng 11.
Các khối lớp 6, 7, 8 và 9.
Học trực tiếp từ 29 tháng mười một.
Các địa phương thuộc cấp độ 2 tổ chức dạy trực tiếp cho học sinh khối 12 từ 29 tháng 11.
Các khối còn lại sẽ học trực tiếp trong tháng mười hai.
Riêng học sinh tiểu học vẫn tiếp tục học trực tuyến và qua truyền hình.
Các trường mầm non tạm thời chưa hoạt động trở lại.
Với phương án hai, cho phép tất cả học sinh học trực tiếp.
Sau khi phủ vaccine phòng covid mười chín cho các em từ mười hai đến mười bảy tuổi đạt kế hoạch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh đồng ý với phương án một.
Tuy nhiên theo ông Võ Văn Minh, tùy tình hình thực tế của địa phương.
Mà các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh đánh giá mức độ nguy cơ.
Để lấy cơ sở quyết định cho học sinh đến trường hay không.
Sở Y tế tỉnh Bình Dương vừa có đánh giá nguy cơ cấp độ dịch covid mười.
Của từng địa phương trong tỉnh theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Theo đó, ba huyện là Phú Giáo, Dầu Tiếng và Bắc Tân Uyên thuộc cấp độ một.
Thành phố Thủ Dầu Một và thị xã Tân Uyên ở cấp độ hai.
Thành phố Thuận An, thành phố Dĩ An, thị xã Bến Cát và huyện Bầu Bàng ở cấp độ ba.
Không có huyện thị nào ở cấp độ bốn.
Trong tổng số 91 xã, phường, thị trấn của tỉnh Bình Dương.
Có 42 đơn vị ở cấp độ 1, 27 đơn vị ở cấp độ 2 và 22 đơn vị ở cấp độ 3.
Toàn tỉnh Bình Dương được đánh giá là an toàn với dịch COVID-19, tức là vùng xanh.
Thưa quý vị, liên quan đến việc vì sao Hà Nội chưa công bố cấp độ dịch toàn thành phố.
Mà chỉ công bố cấp xã, phường.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà đã đưa ra lý giải về vấn đề này.
Bà cho biết, thành phố Hà Nội đã thực hiện theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Việc công bố cấp độ dịch theo nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Theo quy định của Bộ Y tế là chỉ công bố theo cấp xã phường hoặc thậm chí là thấp hơn là thôn, tổ, đội.
Không công bố ở cấp quận huyện và thành phố.
Thành phố Hà Nội luôn luôn thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Y tế.
Hà Nội sẽ phụ thuộc vào đánh giá cấp độ dịch, từ đó có biện pháp giãn cách.
Hoặc nới lỏng dịch vụ hoạt động kinh tế, văn hóa xã hội.
Theo bà, chủ trương của chính phủ là sống thích ứng an toàn, kiểm soát có hiệu quả với dịch bệnh.
Rõ ràng, ngành y tế đối đầu với nhiều áp lực.
Vấn đề quan trọng nhất là nâng cao năng lực hệ thống y tế để có thể thích ứng được với điều kiện hoàn cảnh.
Khi chúng ta có người dân đi từ vùng có dịch về, người nhập cảnh vào Hà Nội.
Trong số đó chắc chắn sẽ có ca f.
Đặc biệt với Hà Nội, năng lực hệ thống dự phòng điều tra, truy vết thì thành phố sẽ đẩy mạnh.
Để đảm bảo giảm tài cho năng lực điều trị.
Tuy nhiên, vẫn phải đi song song từ năng lực dự phòng đến năng lực điều trị và hệ thống y tế cơ sở.
Với năng lực như vậy, cũng cần đưa ra các chiến lược về y tế.
Địa phương có thể hoàn toàn yên tâm thực hiện các nhiệm vụ chuyên môn.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại,
Tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát, cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ gia đình và bản thân.
Bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.